Ngày 25 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai công tác y tế năm 2020.
Và phòng chống dịch bệnh COVID-19 với hơn 700 điểm cầu tại 63 tỉnh thành phố trung ương.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam dự và chủ trì hội nghị.
Với 18 nhiệm vụ giải pháp chủ yếu năm 2020, mục tiêu chung của ngành y tế trong năm nay là giảm tỷ lệ mắc và tử vong do bệnh, dịch bệnh.
Góp phần tăng tuổi thọ người dân, cải thiện các chỉ số sức khỏe cơ bản, nâng cao năng lực và hiệu quả hoạt động của hệ thống y tế.
Tạo nền tảng vững chắc để tiếp tục phát triển hệ thống y tế công bằng, hiệu quả, chất lượng và bền vững, đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe của các tầng lớp nhân dân.
Về dịch bệnh COVID-19, trong thời gian qua, công tác phòng chống dịch của Việt Nam được cộng đồng quốc tế đánh giá cao và được nhân dân tin tưởng.
Việc điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 đem lại kết quả tốt, đồng thời kể từ ngày 13 tháng 2 đến nay, Việt Nam chưa phát hiện thêm trường hợp bệnh nhân mới.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp và khó lường ở các quốc gia, ngành y tế không chủ quan và sẽ tiếp tục tăng cường cho công tác phòng chống dịch.